Hôm nay đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đã cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Nghệ An có buổi tiếp xúc cử tri tại địa phương.
Trong buổi tiếp xúc cử tri tại xã Quang Phong, huyện Quế Phong.
Sau khi nghe các đại biểu Quốc hội thông báo dự kiến chương trình kỳ họp thứ 6.
Quốc hội khóa 14, cử tri đã kiến nghị một số nội dung như.
Đề nghị sớm giao đất lâm nghiệp cho người dân sản xuất theo Nghị định 163 của Chính phủ.
Phê duyệt hồ sơ trồng rừng, đầu tư hỗ trợ vật liệu làm đường giao thông.
Của chương trình xây dựng nông thôn mới, hoàn thiện dự án di rời các hộ dân.
Thuộc vùng sạt lở đến khu tái định cư, cải tạo mở rộng quốc lộ 48D.
Có chủ trương tạo việc làm cho con em miền núi sau khi tốt nghiệp các trường đại học cao đẳng.
hoặc định hướng đào tạo, tăng phụ cấp cho cán bộ không chuyên trách cấp xã.
Xét tặng huân huy chương kháng chiến đối với những người có công với cách mạng.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội địa phương, đồng chí Phan Đình Trạc cảm ơn những đóng góp.
Chân thành của cử tri và trực tiếp giải trình một số vấn đề cử tri quan tâm.